Thưa quý vị, trong hai ngày 14 và 15 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên án phạt hai bị cáo Nguyễn Văn Hiếu, nguyên phó giám đốc công ty cổ phần Nhật Minh tù chung thân.
Và Nguyễn Thế Hùng, nguyên giám đốc công ty cổ phần Cầu Vàng, 14 năm tù cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, 17 bị hại đã bị hai bị cáo lừa đảo hơn 29 tỷ đồng để góp vốn vào dự án chưa được phê duyệt.
Theo cáo trạng, sau khi quen biết nhau, Hiếu và Hùng đã bàn bạc thống nhất việc lập dự án nhà ở.
Tại thôn Hoàng Bốn, xã Cổ Nhuế, huyện Từ Liêm, Hà Nội, nay là tổ dân phố Hoàng Bốn, phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Hiếu và Hùng đã làm văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc xin nghiên cứu, lập và thực hiện dự án căn hộ nhà liền kề.
Tại khu đất kẹt 4.512 m hai ở thôn Hoàng Bốn, Cổ Nhuế.
Sau đó, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội có văn bản gửi các nhà đầu tư.
Trong đó có công ty cổ phần Cầu Vàng cùng một số tài liệu.
Bao gồm văn bản đề nghị chấp thuận địa điểm nghiên cứu lập và thực hiện dự án của nhà đầu tư.
Trong đó ghi rõ tên dự án, địa điểm xây dựng, quy mô xây dựng, tiến độ thực hiện, tài liệu liên quan về đất đai quy hoạch.
Đáng chú ý, nội dung văn bản trên có ghi rõ, văn bản chỉ có tính chất hướng dẫn nhà đầu tư thực hiện trình tự theo quy định hiện hành.
Nghiêm cấm sử dụng văn bản này để huy động vốn không đúng quy định của pháp luật dưới mọi hình thức.
Tuy nhiên, Hiếu và Hùng không thực hiện theo yêu cầu mà đã sử dụng những văn bản này để thực hiện huy động vốn.
Làm cho khách hàng tin dự án nhà tại thôn 4, thôn Hoàng 4 đã được phê duyệt và công ty cổ phần Cầu Vàng là chủ đầu tư dự án.
Với phương thức thủ đoạn gian dối nói trên, trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2010 đến tháng 9 năm 2011.
Nguyễn Văn Hiếu và Nguyễn Thế Hùng đã thống nhất soạn thảo ký các văn bản thỏa thuận góp vốn với 17 khách hàng.
Thu hơn 29 tỷ đồng rồi chiếm đoạt.
Do vậy, ngoài án phạt tù, tòa còn tuyên buộc bị cáo Hiếu phải chịu trách nhiệm bồi thường số tiền đã chiếm đoạt là hơn 21 tỷ đồng.
Và bị cáo Hùng bồi thường số tiền gần 6 tỷ đồng cho các bị hại.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành văn bản yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định phục hồi điều tra vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại chi nhánh Ngân hàng Phát triển khu vực Đắk Lắk, Đắk Nông.
Từ năm 2009 đến năm
Năm 2010, chi nhánh Ngân hàng Phát triển khu vực Đắk Lắk, Đắk Nông đã giải quyết cho vay vốn tín dụng xuất khẩu đối với doanh nghiệp tư nhân thương mại Tính Nên.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Trúc Tâm tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, dẫn đến gây thiệt hại cho nhà nước, không thu hồi được số nợ gốc trên 114 tỷ đồng.
Sau đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã ban hành các quyết định trưng cầu giám định đến Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Tài chính để trưng cầu giám định đối với quy trình thực hiện cho vay tại chi nhánh ngân hàng nói trên.
Tuy nhiên, đến ngày 27 tháng 11 năm 2017, thời hạn điều tra vụ án đã hết nhưng chưa có kết luận giám định của cơ quan chức năng.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã phải ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án.
Đến nay, Bộ Tư pháp đã có văn bản trả lời về việc xác định cơ quan có chức năng thực hiện giám định tư pháp đối với các nội dung trong vụ án nói trên.
Nên Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã yêu cầu Công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định phục hồi điều tra vụ án hình sự để tiếp tục làm rõ hành vi sai phạm của các cá nhân có liên quan.
Đó là Hoàng Nhất Nam có trụ sở tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Và Bách Đạt An có trụ sở ở thị trấn Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam để yêu cầu các công ty trên trả sổ đỏ trên cơ sở số tiền mà từng người dân đã đóng đủ theo yêu cầu của hai công ty.
Thế nhưng câu trả lời mà họ nhận được lại không có gì cụ thể. Thay vào đó, quả bóng trách nhiệm cứ được đùn qua để lại trước sự chứng kiến và bất bình của hàng nghìn người dân.
9 giờ tối ngày 14 tháng 3, trụ sở của công ty bất động sản Hoàng Nhất Nam vẫn sáng đèn.
Vì có hàng trăm người dân từ khắp mọi nơi.
Người kéo đến yêu cầu công ty này phải giải quyết trao sổ đỏ cho người dân.
Theo ghi nhận của phóng viên, người dân đã phải nộp số tiền từ 550 triệu đồng đến hơn 2 tỷ đồng cho công ty bất động sản này để mua đất tại ba dự án là Sakura, Hera, Eco Future Park thuộc phường Điện Nam, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Giống như nhiều người dân khó khăn trong tình cảnh này, mong muốn có một mảnh đất để an cư lạc nghiệp của anh Nguyễn Đức Tuấn Vũ ở phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Giờ đây thật mơ hồ.
Hoàng Nhất Nam là đã trễ hạn là 3-4 tháng rồi, vẫn không ra sổ, vẫn không có câu trả lời thỏa đáng.
Thì bây giờ mình cầm cái hợp đồng đó đi qua bắt đạt thì không có căn cứ cơ sở nào nói được với người ta.
Bởi vì hợp đồng này là do Nhất Nam tạo giả, làm giả ra để lừa đảo khách hàng.
Hoàn toàn bên chủ đầu tư không biết.
Vì vậy bây giờ chúng tôi là yêu cầu mong muốn là coi như ông Tâm phải trả lời thỏa đáng về vấn đề này.
Người dân là thực tình là hoang mang, cho nên là cứ là việc không biết gì hết thì bây giờ.
Chúng tôi chỉ còn có một con đường cuối cùng là tập thể những người khó khăn, khốn đốn trong việc này.
Là đoàn kết lại với nhau và chúng tôi kêu cứu thôi.
Đứng đây trước bà con thì cũng nhận trách nhiệm là cái sự quyết liệt của Hoàng Nhật Nam là chưa có đến.
Nếu như đến thì đã gặp mặt bên đấy rồi.
Thì trong bà con xin cho cái thời gian là ngày mai, trong sáng mai 7 giờ 30.
Thì xong đó chiều về chúng ta sẽ làm việc tiếp về cái nội dung về đền bù. Cùng.
Qua 2 ngày làm việc, vấn đề của gần 1.000 hộ dân có quyền lợi trực tiếp.
Tại ba dự án kể trên vẫn chưa đi đến đâu.
Mất ăn, mất ngủ, nhiều người dân vẫn bao vây trụ sở của Bách Đạt An.
Cho đến khi có được câu trả lời thỏa đáng mới thôi.
Cơ quan chức năng sẽ giải quyết sự việc này như thế nào?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau khi ra tù trở về địa phương do không có.

Tiếp tục con đường phạm tội.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành, trú tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị bắt giữ sau khi thực hiện 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Nam Điền, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Thành khai nhận.
Từ cuối năm 2018 đến nay, sau khi ra tù.
Thành tiếp tục đi rình mò các địa điểm nơi người dân sơ hở để ra tay trộm cắp tài sản.
Và đã thực hiện chót lọt 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các huyện Yên Mô, Kim Sơn và Yên Khánh của tỉnh Ninh Bình.
Số tài sản trộm cắp chủ yếu là TV, điện thoại, âm ly loa đài và bình ắc quy xe ô tô.
Thưa quý vị, những năm gần đây, mặc dù lực lượng kiểm lâm cùng với các đơn vị chức năng.
Đã đẩy mạnh các biện pháp để bảo vệ rừng.
Nhưng theo đánh giá, tình trạng phá rừng tại tỉnh Khánh Hòa vẫn còn không ít diễn biến phức tạp.
Nguy cơ xâm hại rừng vẫn còn hiện hữu.
Các đối tượng lâm tặc cũng ngày càng tinh vi và manh động hơn.
Sử dụng nhiều phương thức nhằm né tránh sự kiểm tra của lực lượng chức năng.
Do đó, Chi cục Kiểm lâm tỉnh cùng với các địa phương đã khẩn trương triển khai nhiều giải pháp để bảo vệ diện tích rừng hiện có.
Khu vực rừng dốc mỏ Suối Hương, huyện Vạn Ninh.
Đường núi hiểm trở, dốc đá thẳng đứng.
Nhưng các đối tượng lâm tặc vẫn cố gắng vào rừng bằng con đường này.
Dù nhiều lần bị các lực lượng chức năng phát hiện truy đuổi.
Nhưng tình trạng này vẫn không giảm nhiều.
Từ đầu năm đến nay, khu vực này đã phát hiện một vụ xâm hại rừng, thu giữ 6 phương tiện. Rừng hộ có đặt một cái chốt bảo vệ rừng ở tại chỗ này, tức là chia làm hai ca, chốt chặn 24/24, là anh em hàng ngày như vậy là buổi sáng sớm là chốt chặn đuổi không cho lâm tặc vào rừng. Tuy nhiên thì cũng có một số đối tượng lâm tặc tìm mọi cách để đưa xe vào rừng.
Bằng hình thức là tháo xe ra bằng nhiều bộ phận để mà đưa từng bộ phận vào để ráp xe lại đi vào rừng.
Thì đó là một trong những cái mà anh em chưa có làm được, chưa ngăn chặn được.
Hầu hết các trường hợp vào rừng khai thác gỗ trái phép là người dân địa phương, không có công ăn việc làm ổn định.
Một chuyến đi rừng có thể kiếm được từ 400 đến 500 nghìn đồng.
Do đó lực lượng chức năng cứ lập chốt chỗ này thì đối tượng lại tìm đường khác để vào rừng, bất chấp nguy hiểm.
Theo đánh giá, hiện nhiều khu vực ở Khánh Hòa vẫn có nguy cơ phá rừng cao.
Các huyện như ở Khánh Vĩnh là tình trạng khai thác gỗ rừng để lấy gỗ trên tuyến đường quốc lộ 27C Khánh Vĩnh Lâm Đồng.
Ở Ninh Hòa, tình trạng xâm hại rừng căm xe để lấy gỗ và lấn chiếm đất sản xuất.
Hoặc là ở khu vực Suối Hương Dốc Mỏ ở Vạn Ninh là lấy gỗ để về làm lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Nếu chính quyền các địa phương và lực lượng kiểm lâm buông lỏng thì chắc chắn rằng tình trạng đó sẽ tiếp tục tái diễn.
trong năm hai nghìn mười năm
Năm 2018, toàn tỉnh Khánh Hòa phát hiện 309 vụ vi phạm các quy định trong lĩnh vực lâm nghiệp, tăng 14 vụ so với năm 2017.
Những tháng đầu năm 2019, số vụ vi phạm có chiều hướng gia tăng với 47 vụ được phát hiện và xử lý, tịch thu hơn 47 mét khối gỗ các loại.
Các đối tượng lâm tặc ngày càng tinh vi hơn, sử dụng các phương tiện xe máy độ chế, xe ô tô du lịch để vận chuyển gỗ.
Trước diễn biến xâm hại rừng còn nhiều phức tạp, lực lượng kiểm lâm đã triển khai nhiều giải pháp trọng tâm.
Nhằm bảo vệ diện tích rừng hiện có.
Ngày 1 tháng 1 năm 2019 thì Ủy ban nhân huyện có kế hoạch triển khai công tác liên ngành.
Trong đó gồm có lực lượng công an huyện, huyện đội, hạt kiểm lâm, rồi chính quyền địa phương và ban quản lý.
Để thực hiện cái nhiệm vụ là kiểm tra, ngăn chặn đi vào rừng để mà kiểm tra đi tới kiểm tra rừng tận gốc vào những cái điểm mà lâm tặc khai thác gỗ.
Từ khi có cái kế hoạch liên ngành đến nay.
Thì thấy tình hình nó giảm rất là nhiều so với cái.
thì thấy tình hình nó giảm rất nhiều so với thời gian trước

Diện tích đã giao cho chủ rừng nhà nước quản lý.
Do đó vai trò chủ rừng nhà nước là rất quan trọng.
Vì vậy, thời gian qua, việc phân cấp, nâng cao trách nhiệm của chủ rừng trong việc bảo vệ rừng.
Cũng đã được các cấp các ngành có liên quan chú trọng, trang bị nhiều kỹ năng, công cụ hỗ trợ.
Từ đó giúp hạn chế những vụ phá rừng xảy ra trên địa bàn.
Khoảng 5 rưỡi sáng nay trên quốc lộ 51 thuộc địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, thời điểm xảy ra tai nạn, xe ô tô 5 chỗ biển kiểm soát Thành phố Hồ Chí Minh.
Do tài xế Vũ Đình Long, trú tại phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 51 theo hướng từ Đồng Nai về Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đến đoạn km số 43 400 thuộc địa bàn khu phố Ngọc Hà, phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ.
Thì húc vào hai người phụ nữ đang đi bộ băng qua đường.
Hậu quả làm bà Phan Thị Nhì, hộ khẩu thường trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng tử vong tại hiện trường.
Bà Trần Thị Kim Chi, quê Ninh Bình, bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu nhưng cũng đã tử vong sau đó.
Được biết, hai nạn nhân trong vụ tai nạn này đều là tu sĩ tại đan viện Ngọc Hà, đóng tại Phú Mỹ.
Nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn đang được làm rõ.
Tiếp theo chương trình, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Thị Tuyết, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Lương, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Văn Hưởng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Đồng Hóa, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Và đối tượng Lê Văn Thành, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xóm 4, xã Khánh Hội, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Bị công an huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình ra quyết định truy nã cũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m70, da ngăm đen và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
số máy đường dây nóng sáu trăm chín mươi hai nghìn ba trăm hai mươi hai
Hoặc 0692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Thời tiết tại các tỉnh Tây Bắc do ít chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên chỉ có mưa vài nơi.
Đêm và sáng trời rét, nhiệt độ không biến đổi nhiều, cao nhất trong ngày sẽ dao động từ 24 đến 27 độ.
Riêng khu Tây Bắc vẫn ở mức 27 ba mươi hai độ.
Chiều tối ngày 18 sang đến ngày 19.
Do hoạt động của hội tụ gió trên mực khí quyển 5.000 m.
Nên tại khu vực xuất hiện mưa rào rải rác.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Ngày mai không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Và nền nhiệt độ cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Mưa nhỏ mưa phùn tập trung vào đêm và sáng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai giao động chủ yếu trong ngưỡng 22 25 độ.
Thấp nhất về đêm và sáng sẽ giao động từ 17 đến 20 độ.
Vùng núi thấp hơn.
sang đến ngày mười tám ngày mười chín
Thời tiết sẽ có mưa, mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông.
Tập trung ở khu vực vùng núi.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét.
mưa đá và gió rất mạnh.
Đêm và sáng trời lạnh.
Đến với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mặc dù cường độ của khối không khí lạnh không mạnh.
Nhưng cũng khuếch tán xuống.
Tại đây gây ra mưa rào rải rác.
Cho các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Nhiệt độ cũng giảm xuống.
Từ 24 đến 27 độ.
Vào thời điểm trưa chiều.
Còn về đêm và sáng chỉ giao động từ 18 đến 21 độ.
Sang đến ngày mai.
Mưa thu hẹp dần về diện.
Và nhiệt độ sẽ nhích dần lên.
Từ 1 đến 2 độ mỗi ngày.
Do cường độ không khí lạnh không quá mạnh.
Nên thời tiết tại các tỉnh Nam Trung Bộ.
Sẽ ít bị ảnh hưởng.
Trong ngày hôm nay và 3 ngày tới.
Vẫn chủ yếu có mưa vài nơi.
Có nắng vào trưa chiều.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Quảng Ngãi.
Nhiệt độ tại đây giao động từ 26 đến 29 độ.
Còn các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cao hơn.
Phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày hôm nay.
Và 3 ngày tới.
Thời tiết ít biến đổi.
Chỉ có mưa cục bộ ở một vài nơi.
Thời tiết phổ biến có nắng từ sớm.
Và kéo dài tới chiều muộn.
với cường độ mạnh vào trưa chiều.
Với mức nhiệt từ 30 đến 34 độ.
Riêng Đà Lạt.
Nhiệt độ chỉ từ 13 đến 25 độ.
Còn các tỉnh Nam Bộ.
Cũng là ngày nắng nhiều.
Nắng xuất hiện từ sớm.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày.
giao động từ 32 đến 35 độ.
Đặc biệt tại khu vực miền Đông Nam Bộ.
Thời tiết nắng nóng và oi ả.
Cùng độ ẩm không khí giữa trưa.
Chỉ giao động trong khoảng 40 đến 60.
Do vậy quý vị nên nhớ.
Mang theo các vật dụng chống nắng.
Và bổ sung nước đầy đủ khi tham gia các hoạt động ngoài trời.